Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, Hàn Quốc là thị trường nhập khẩu lớn thứ 5 của tôm Việt Nam.
Chiếm 10,7% tổng giá trị xuất khẩu tôm Việt Nam đi các thị trường.
Năm nay mặc dù không tăng mạnh nhưng xuất khẩu tôm Việt Nam sang Hàn Quốc tăng trưởng dương từ đầu năm đến nay.
Chỉ tính riêng trong quý 2, xuất khẩu tôm sang Hàn Quốc đạt 91,2 triệu đô la Mỹ, tăng 4,9.
Dự kiến xuất khẩu tôm Việt Nam sang thị trường này trong quý 3 vẫn tăng trưởng dương.
Xuất khẩu cả năm nay sẽ tăng khoảng 5% so với năm ngoái.
Hiện Việt Nam là nguồn cung tôm lớn nhất cho Hàn Quốc, chiếm thị phần gần 52% đối với các đối thủ khác như Thái Lan 11%, Ecuador 10%, Trung Quốc 5,7.